Các lớp học hè hoàn toàn miễn phí được tổ chức ngay tại địa phương. Việc tổ chức lớp học hè miễn phí không chỉ giúp cho các bậc phụ huynh giảm bớt nỗi lo về kinh phí học tập cho con em mình.
Mà còn giúp nhà trường yên tâm hơn vì các em được bổ sung kiến thức trước năm học mới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Lớp học hè miễn phí tại xã Bình Nam do anh Trịnh Xuân Hiền, một nông dân ở xã.
Đứng ra khởi xướng từ năm 2011 với mong muốn bồi dưỡng kiến thức miễn phí cho học sinh ở thôn Phương Tân, xã Bình Nam.
Đến năm 2017, do hoàn cảnh gia đình, anh Hiền không thể tiếp tục duy trì các lớp học miễn phí này.
Nên chính quyền xã Bình Nam đã giao cho Hội khuyến học xã tiếp tục duy trì và nhân rộng các lớp học miễn phí.
Hiện có 18 lớp với hơn 700 em học sinh từ lớp 4 đến lớp 9 theo học và được mở tại 3 điểm trên địa bàn xã.
Để các em đi lại thuận tiện.
ngoài ra hội khuyến học xã bình nam đã giao cho hội khuyến học xã
Một lớp đặc biệt giảng dạy riêng cho các em khuyết tật không có điều kiện đi học tại địa phương.
Dù là kỳ nghỉ hè, nhưng các thầy cô giáo ở xã Bình Nam vẫn tình nguyện tham gia dạy lớp học miễn phí.
Nhằm góp phần nâng cao kiến thức cho các em.
Học hè miễn phí của Hội Khuyến học xã Bình Nam.
Tổ chức thì mình đã xung phong nhận dạy một lớp ở Phan Hiệu Phương Trang.
Để tạo điều kiện cho các em ôn tập trong hè và rèn luyện các kỹ năng sống cho các em trong hè.
Mình rất là vui mừng.
Khi các em tham gia lớp học hè này rất là đông đủ và rất là hăng hái trong các hoạt động.
Bởi vì mở lớp hè này chúng tôi theo dõi được hai vấn đề.
Một là quản lý các em học sinh trong cái hè.
Thứ hai là bồi dưỡng cho các em, nhất là các em hoàn cảnh đặc biệt gia đình nghèo, gia đình khó khăn.
Mà không có điều kiện học thêm ta duy trì.
Thứ ba là tạo điều kiện cho các em trong khuyết tật được duy trì cái lớp học.
Để rồi bước vào cái năm học mới, các em đạt được cái thành quả cao.
Như vậy là hiện nay là tư tưởng của chúng tôi cũng như tư tưởng của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân.
Làm răng tiếp tục duy trì giữ hoạt động này.
Để có kinh phí cho các lớp học hè hoạt động.
Hội khuyến học xã Bình Nam phải huy động từ các tổ chức từ thiện.
Dự kiến chi phí cho các lớp học trong năm nay là khoảng 60 triệu đồng.
Có thể nói rằng đây là một hoạt động rất ý nghĩa và cần được duy trì, nhân rộng ra các địa phương khác.
Trong phần tiếp theo của chương trình, công bố kiểm định trung cư Carina sau vụ hỏa hoạn.
Lốc và mưa đá làm thiệt hại nhà cửa và hoa màu của người dân ở Quảng Nam.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau đến năm 2030.
Phấn đấu đến năm 2025, khu du lịch Mũi Cà Mau trở thành trọng điểm lớn nhất của tỉnh.
Là một trong những trung tâm du lịch sinh thái, điểm đến quan trọng trên hành trình tham quan vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mục tiêu quy hoạch đề ra đến năm 2030, khu du lịch Mũi Cà Mau đáp ứng các tiêu chí và được công nhận là khu du lịch quốc gia.
Cụ thể sẽ đón khoảng 2 triệu lượt khách, tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 5.000 tỷ đồng.
Tạo việc làm cho khoảng 3 lao động trực tiếp.
Quan điểm phát triển khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau được xác định gắn với bảo tồn đa dạng sinh học vườn quốc gia Mũi Cà Mau.
Di sản văn hóa, tài nguyên thiên nhiên, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Mặt khác, khai thác hiệu quả thế mạnh đặc trưng về vị trí địa lý, hệ sinh quyển độc đáo gắn với rừng ngập mặn.
Văn hóa đời sống sông nước, biển đảo để hình thành các sản phẩm du lịch đặc thù, chủ đạo, tạo sức cạnh tranh.
Kéo dài thời gian lưu trú của khách du lịch, góp phần phát triển kinh tế địa phương.
Thưa quý vị, 3 tháng sau thảm họa cháy khiến 13 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương tại trung cư Carina.
Chiều qua ngày 22 tháng 6, Ủy ban nhân dân quận 8 phối hợp cùng Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và đơn vị chủ đầu tư trung cư Carina đã tổ chức công bố kết quả thẩm định chất lượng công trình và tiến độ khắc phục, sửa chữa những hư hại.
Nhiều cư dân sinh sống tại chung cư Carina đã kiến nghị cơ quan chức năng về biện pháp khắc phục cần phải thực hiện nhanh chóng.
Giảm bớt thủ tục bảo đảm an toàn sau khi sửa chữa.
Các cơ quan nhà nước có thẩm quyền quan tâm xem xét rút ngắn các thủ tục hành chính trong quá trình kiểm định nghiệm thu công trình.
Vì đây là một thảm họa chứ không phải xây dựng bình thường. Nếu.
Chủ đầu tư làm chưa đạt thì bắt buộc nhanh chóng khắc phục.
Nếu đảm bảo chất lượng thì nghiệm thu nhanh chóng để cư dân sớm quay về lại nhà ổn định cuộc sống.
Kết quả thẩm.
Định kết cấu cho thấy diện tích bị ảnh hưởng trực tiếp từ lửa ở tầng hầm khoảng 1.000 m2.
Trong đó vị trí dưới khối A là 700 m2, dưới khối B là 300 m2.
Hệ thống cơ điện tại hai khối nhà trên đều bị hư hại nhiều thành phần.
Phải đảm bảo các điều kiện để cấp giấy phép. Thì cũng báo với bà con là hiện nay về phía phòng phối hợp với lại.
Bên phòng cháy chữa cháy và cũng đã xem xét đối chiếu về điều kiện cấp giấy phép xây dựng. Đủ.
Điều kiện để cấp thì báo bà con là.
Trong khoảng tuần sau, chậm nhất là cuối tuần là sẽ có giấy phép xây dựng.
Dự kiến ngày 25 tháng 6 tới, đơn vị thi công sẽ bắt đầu sửa chữa.
Lắp đặt hệ thống cơ điện, cấp thoát nước và hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại tất cả các khối nhà.
Riêng khối A chịu thiệt hại nặng nhất sẽ được gia cố lại kết cấu chịu lực bê tông.
Cốt thép, dự kiến đến ngày 20 tháng 8 2018 sẽ hoàn thành và nghiệm thu.
Đến nay, chủ đầu tư chung cư Carina đã chi hơn 36 tỷ đồng hỗ trợ.
Và đền bù thiệt hại sau vụ cháy.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vừa phát hiện và xử lý một hộ dân.
Trồng cây cần sa trong vườn tại phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc.
Vào lúc 11 h 30 phút ngày 21 tháng 6 năm 2018, nhận được tin tố giác của quần chúng nhân dân.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám xét và phát hiện.
Tại hộ của ông Trần Đức Thái, chú hẻm 135, phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc.
Trồng 10 cây cần sa trong vườn.
Mỗi cây có chiều cao từ 1 đến 3 mét.
Khu vườn nằm ở phía sau được rào kín nên ở ngoài rất khó phát hiện.
Ông Thái khai nhận số cần sa này được trồng cách đây 3 tháng với mục đích chăn nuôi.
Sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Thu giữ toàn bộ số cây nói trên, đồng thời tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều qua ngày 22 tháng 6, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao C50 Bộ Công an.
Cho biết vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Triệt phá thành công đường dây tổ chức.
Đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet có quy mô hàng trăm tỷ đồng.
Theo đó, tối ngày 21 tháng 6, cơ quan chức năng đã triển khai kế hoạch phá án, khám xét.
Bắt giữ 4 người có hành vi tổ chức đánh bạc gồm Võ Văn Nghĩa, Võ Văn Hòa.
Đỗ Thị Tú Anh, Phan Thanh Hoàng cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời triệu tập một số người có liên quan.
Cơ quan chức năng đã thu giữ nhiều máy tính, điện thoại và hơn 300 triệu đồng.
Đường dây đánh bạc qua trang web 12bet.co được trinh sát phát hiện đầu năm.
2017 cho một.
Công ty tại nước ngoài đưa vào Việt Nam hoạt động từ năm 2000.
Gần đây, đường dây này đã cho người chơi đặt cược cá độ các trận đấu tại World Cup 2022.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án.
Vào lúc 16 h chiều ngày 22 tháng 6, trên địa bàn xã Quế Trung, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra lốc kèm theo mưa đá, làm thiệt hại nhà cửa và nhiều hoa màu của người dân trên địa bàn xã.
Ngay sau cơn lốc đi qua, người dân đã nhanh chóng dọn dẹp nhà cửa, ổn định cuộc sống.
Cơn lốc đã làm cho ngôi nhà hơn 30 m hai của bà Lê Thị Nga ở thôn Trung Hạ, xã Quế Trung bị tốc mái hoàn toàn.
Nhiều vật dụng trong nhà bị cuốn bay, sách vở học sinh, quần áo và vật dụng sinh hoạt bị hư hại.
Rất may không có thiệt hại về người. Đang lúc mưa thì nhà ba tâu mà ba hết, em ở nhà một mình không cũng không biết dọn.